Hóa quốc phòng an ninh. Hoàn thiện kết nối cơ chế một cửa nhằm mục đích cải cách hành chính, thúc đẩy tạo thuận lợi thương mại, phát triển cơ chế một cửa và hợp tác chia sẻ thông tin nhằm giảm bớt khoảng cách giữa các quốc gia, tăng cường hội nhập và liên kết khu vực chặt chẽ là một trong những nội dung ưu tiên về hợp tác hải quan trong năm APEC 2017 tại Việt Nam.
Trong bối cảnh thế giới đang phải đối mặt với nhiều vấn đề về an ninh, trong đó chống khủng bố.
Di cư bất hợp pháp và kiểm soát vận chuyển hàng hóa trong tình hình buôn lậu và vận chuyển các chất ma túy ngày càng phức tạp, tinh vi với khối lượng lớn, những thách thức về an ninh thương mại trong kỷ nguyên số hay áp lực về duy trì tăng trưởng kinh tế bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu, đặt ra trách nhiệm và sức mạnh liên kết của lực lượng hải quan quốc tế và khu vực để đảm bảo an ninh huyết mạch cho khu vực có tầm chiến lược quan trọng như châu Á Thái Bình Dương.
Việc tăng cường ứng dụng quản lý rủi ro, đảm bảo kiểm soát hải quan hiệu quả gắn liền với tuân thủ, nhằm hướng tới mục tiêu tạo thuận lợi thương mại và đảm bảo an ninh cung ứng thương mại APEC cũng được Tổng cục Hải quan xác định ưu tiên trong năm APEC 2000.

Theo đó, việc đẩy mạnh các hoạt động xây dựng năng lực phê chuẩn và thực hiện hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới, tăng cường phát triển thương mại điện tử qua biên giới, bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ qua biên giới nhằm khuyến khích tăng trưởng đổi mới, bảo đảm an ninh chuỗi cung ứng toàn cầu và thúc đẩy đầu tư, cũng nằm trong chủ đề ưu tiên hợp tác hải quan trong năm APEC 2000.
Thưa quý vị, hôm nay, Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã ghi nhận một trường hợp nhiễm virus Zika đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Bệnh nhân nam 19 tuổi trú tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, nhập viện tại trung tâm y tế huyện Tân Thành ngày 30 tháng 10, xuất viện ngày 2 tháng 11. Sau đó bệnh nhân chuyển lên khám điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh và được chẩn đoán nhiễm virus.
sau khi nhận được thông tin bệnh nhân đã được trả lời cho tổ chức thương mại thế giới
Bệnh nhân nhiễm virus Zika, ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều tra nguồn gây bệnh và thực hiện các biện pháp ngăn chặn bệnh lây lan. Trước thời điểm bị bệnh, bệnh nhân có đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 14 tháng 11, ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Pasteur lấy mẫu xét nghiệm phun khử trùng tại khu vực bệnh nhân này lưu trú.
Trong 10 tháng năm 2016, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra trên 145.000 vụ vi phạm và phát hiện xử lý gần 88.000 vụ, thu nộp ngân sách nhà nước trên 523 tỷ đồng.
Cụ thể về an toàn thực phẩm, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra xử lý 13.893 vụ việc vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính 29,6 tỷ đồng, trị giá tang vật thu giữ 20,4 tỷ đồng.
Quản lý thị trường cũng kiểm tra và xử lý 515 vụ vi phạm về thuốc bảo vệ thực vật, xử phạt hành chính trên 1,5 tỷ đồng, thu giữ và tiêu hủy nhiều loại thuốc bảo vệ thực vật.
Đề cập đến công tác trọng tâm triển khai trong thời gian tới, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường cho biết, đơn vị này sẽ tiếp tục rà soát, đề xuất sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật, cơ chế chính sách nhằm nâng cao hiệu quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm, thực hiện thường xuyên, liên tục có trọng tâm, trọng điểm.
Thực hiện tốt công tác phối hợp với các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an trong việc xử lý các đường dây, ổ nhóm, các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thưa quý vị, vụ việc hơn 500 học viên cai nghiện ma túy phá tường trốn khỏi cơ sở điều trị tại Đồng Nai vào đêm ngày 23 tháng 10 vừa qua không chỉ gây ra tâm lý lo lắng cho người dân.
Mà còn là lời cảnh báo cho các trung tâm chữa bệnh về công tác quản lý học viên.
Bởi sau những vụ bỏ trốn nhỏ với vài học viên thì đến nay đã bắt đầu hình thành quy mô hàng trăm người, tạo ra nhiều áp lực cho trật tự an toàn xã hội.
Do đó, nâng cao năng lực và hiệu quả công tác cai nghiện ma túy trong các trung tâm đang là vấn đề cần thiết được đặt ra.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Phước.
Chữa bệnh giáo dục lao động xã hội tỉnh Bình Phước, những học viên sau khi hoàn thành điều trị cắt cơn được tham gia sinh hoạt, lao động cùng nhau. Vô đây thì được 18 tháng rồi. Thì em vô đây em thấy bây giờ người em rất khỏe mạnh. Lúc em vô thì người em 50 kg rồi sau chữa bệnh cắt cơn xong em còn 44 kg. Mà bây giờ em đã 60 kg rồi. Thì em thấy người em rất khỏe và cũng không còn.

Tạo ra môi trường thân thiện, sinh sống như một gia đình lớn là mục tiêu mà Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Bình Phước.
Mong muốn mang lại cho các học viên đang điều trị ở đây, đặc biệt là những học viên mới. Đối với các em mà mới vào thì chúng tôi sẽ đưa vào một cái phòng gọi là cái phòng cắt cơn, các cái phòng cắt cơn thì là.
Trong quá trình các em cắt cơn thì là lực lượng của phòng giáo dục hòa nhập.
Người ta tiếp xúc thường xuyên, phòng y tế cũng thường xuyên theo dõi chăm sóc sức khỏe và cũng động viên các em.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội tỉnh Bình Phước hiện đang có hơn 100 học viên theo điều trị.
Dự kiến trong thời gian tới, trung tâm sẽ tiếp nhận thêm các đối tượng cai nghiện ở địa phương khác.
Điều này đòi hỏi trung tâm phải nâng cao hơn nữa công tác quản lý, xây dựng phác đồ điều trị thích hợp.
Mà đặc biệt là phương án bảo đảm cơ sở vật chất.
Nhằm tránh tình trạng quá tải có thể gây ra những tác động tiêu cực đến việc điều trị của học viên.
Tiếp theo chương trình, triều cường đang lên, thành phố Hồ Chí Minh có nguy cơ ngập úng.
Thắt chặt mối liên kết vùng trong phát triển kinh.
Quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị tư vấn Hàn Quốc.
Vừa hoàn thành báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án tuyến nhánh Metro vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào tháng 6 năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đăng ký đề xuất hỗ trợ kỹ thuật từ chính phủ Hàn Quốc cho tuyến nhánh metro này.
Tuyến metro sẽ kết nối với tuyến metro số 5 có chiều dài hơn 2 km đi ngầm từ công viên Hoàng Văn Thụ.
Đến ga nội địa sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 250 triệu đô la Mỹ, trong đó có vốn vay Hàn Quốc và vốn đối ứng nhà nước.
Theo chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, nếu được đầu tư, tuyến metro này sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại rất lớn của hành khách ra vào sân bay.
Cùng với việc xây dựng tuyến metro kết nối, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang nghiên cứu để xây dựng các cầu vượt.
Và đường trên cao nối vào sân bay từ đường Hoàng Văn Thụ, đường Phạm Văn Đồng để giảm tình trạng ùn tắc giao thông.
Dự kiến dự án này sẽ được khởi công xây dựng vào năm 2019 và hoàn thành vào năm 2020.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay mực nước sông Cửu Long và sông Sài Gòn đang lên theo kỳ triều cường.
Do ảnh hưởng của kỳ triều cường, mực nước trên sông Cửu Long và sông Sài Gòn tiếp tục lên nhanh và đạt đỉnh vào ngày 16 tháng 11.
Trong đợt triều cường này, mực nước tại các trạm chính vùng hạ lưu sông Cửu Long và sông Sài Gòn lên mức báo động 3 và trên báo động 3.
Mực nước tại một số trạm chính có khả năng như sau.
Trên sông Tiền tại Mỹ Thuận lên mức 1,9 m, trên báo động 3 0,1 m, tại Mỹ Tho 1,7 m, trên báo động 3 0,1 m. Trên sông Hậu tại Cần Thơ lên mức 2 m, trên báo động 3 0,1 m, tại Long Xuyên 2,4 m, dưới báo động 3 0,1 m.
Trên sông Sài Gòn tại trạm Phú An lên mức 1,65 m, trên báo động 3 0,15 m. Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp, khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Học viện Ngoại giao, Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông và Hội Luật gia Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Tế lần thứ 8 về Biển Đông với chủ đề Biển Đông, hợp tác vì an ninh và phát triển khu vực.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Vũ Tùng, Giám đốc Học viện Ngoại giao nhận định.
Trong năm qua, căng thẳng ở khu vực chưa có dấu hiệu hạ nhiệt do các vụ va chạm, các thay đổi nguyên trạng trên thực địa vẫn tiếp diễn.
Đồng chí Lê Thanh Quang, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa chia sẻ, hơn lúc nào hết, tình hình Biển Đông hiện nay đang đặt ra yêu cầu cấp thiết về một giải pháp lâu dài cho các tranh chấp trong khu vực này cũng như các cơ chế cần thiết để duy trì trật tự và pháp luật trên biển. Cũng nhân dịp này, And I think the time is for that request by to be invited for the The
Với những đánh giá về tình hình khu vực, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Vũ Tùng nêu rõ, tinh thần thẳng thắn, khách quan, khoa học và cầu thị đã trở thành ngôn chỉ của chuỗi hội thảo này trong suốt 8 năm qua.
Tại hội thảo, Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông và Học viện Ngoại giao chính thức giới thiệu trang web mới cung cấp các nghiên cứu mới nhất của học giả quốc tế về an ninh, chính trị, kinh tế và pháp luật liên quan đến Biển Đông tại địa chỉ maritimeissues.com.
Tỉnh Quảng Trị có tuyến biên giới đất liền giáp với hai tỉnh Salavan và Sa Văn Na Khệt nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào với chiều dài 206 km.
Trong những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã có những việc làm thiết thực.
Để thắt chặt thêm tình hữu nghị hai bên biên giới Việt Lào.
Đây là trạm y tế thuộc cụm bản Ca Túp, huyện Sepol, tỉnh Sa Văn Na Khệt, nước bạn Lào.
Được đồn biên phòng quốc tế Lao Bảo đầu tư xây dựng với tổng kinh phí hơn 600 triệu đồng.
Từ khi có trạm y tế, gần 2.000 người dân ở cụm bản Ca Túp rất phấn khởi.
Sau khi có trạm y tế do đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế giúp đỡ, đã tạo điều kiện thuận lợi rất lớn cho các bản như bản Chiêng, bản Na Hạt, bản Ca Túp.
Trước đây bà con phải đi xa lên Đen Sa Vẳn. Từ khi có trạm y tế, mọi việc khám chữa bệnh rất kịp thời.
Ngoài việc hỗ trợ trạm y tế ở cụm bản Ca Túp, trong những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã giúp thực hiện hai dự án xây dựng trường học.
Tại huyện Nòng, tỉnh Sa Văn Na Khệt và huyện Sa Mùi, tỉnh Salavan, trị giá hơn 3 tỷ đồng, xây dựng 3 nhà hữu nghị cho 3 hộ gia đình nghèo.
Tại bản La Lai A Sói, huyện Sa Mùi, tỉnh Salavan, trị giá 180 triệu đồng.
Biên phòng tỉnh sẽ tăng cường cái hỗ trợ bạn, thứ nhất là về cái trang bị phương tiện để phục vụ cho cái nhiệm vụ tuần tra bảo vệ biên giới.
Cũng như là công việc giữ gìn an ninh trật tự. Thứ hai là chúng tôi tăng cường cái khả năng tập huấn, tức là tập huấn cho lực lượng bảo vệ biên giới của bạn.
Kể cả quân sự, kể cả công an, kể cả cửa khẩu để nâng cao khả năng nghiệp vụ quản lý bảo vệ biên giới cũng như đảm bảo an ninh trật tự của bản.
Trong thời gian gần đây, tình hình an ninh trật tự.
Trên tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị có nhiều diễn biến phức tạp, một số tệ nạn xã hội như rượu chè, cờ bạc, trộm cắp xảy ra.
Làm nảy sinh nhiều vấn đề xã hội phức tạp, gây ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh trật tự ở khu vực biên giới, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chúng tôi thường xuyên trao đổi tình hình, tin tức về tội phạm và vi phạm pháp luật giữa hai bên biên giới.
Thứ hai là có cơ chế là thông tin nhanh, khi có sự việc xảy ra thì chỉ huy hai bên mà thông tin nhanh đến với nhau.
Từ đó để triển khai lực lượng phương tiện của hai bên để phối hợp với nhau để xử lý các vụ việc ngay tại chỗ, không để nó diễn biến nó phức tạp hơn.
Ngoài việc đấu tranh tốt với các loại tội phạm ở hai bên biên giới, lực lượng biên phòng Quảng Trị còn triển khai tốt mô hình kết nghĩa bản bản hai biên giới.
Đây là một minh chứng sinh động về tình hữu nghị đặc biệt giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.

Quy mô để cạnh tranh tốt hơn, hỗ trợ cho việc đổi mới mô hình tăng trưởng.
Xu hướng tất yếu trong giai đoạn hội nhập kinh tế quốc tế.
Quốc tế. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình điện đàm với Tổng thống đắc cử Mỹ. Chính phủ Syria bác bỏ cáo buộc về việc sử dụng vũ khí hóa học. Thưa quý vị, trong cuộc điện đàm với Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump trong ngày hôm nay,
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng hợp tác là sự lựa chọn duy nhất.
Cho mối quan hệ giữa hai nước.
Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc dẫn lời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng.
Hai bên cần tăng cường hợp tác, thúc đẩy phát triển kinh tế và tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Mở rộng tất cả lĩnh vực trao đổi hợp tác, bảo đảm người dân hai nước có nhiều lợi ích hơn.
Đưa quan hệ Trung Mỹ phát triển tốt đẹp hơn.
Đáp lại, Tổng thống đắc cử Mỹ ông Trump tuyên bố sẵn sàng làm việc với Trung Quốc.
Để tăng cường hợp tác, đồng thời tin tưởng quan hệ Mỹ Trung chắc chắn sẽ đạt được sự phát triển lên tầm cao mới.
Đại diện Liên Hợp Quốc về Enino và biến đổi khí hậu vừa cảnh báo rằng.
Nếu Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu thì nước này sẽ mất uy tín.
Điều này sẽ khiến thế giới càng nghiêm trọng hơn trước những thiên tai do các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc.
Về Enino và biến đổi khí hậu, bà Mary Robinson cho rằng.
Mỹ là một trong những nước phát thải khí gây hiệu ứng nhà kính lớn nhất thế giới.
Và việc xây dựng nền kinh tế dựa vào nhiên liệu hóa thạch đang làm hư hại bầu khí quyển.
Do đó, nếu Mỹ lựa chọn rút khỏi Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu thì đây sẽ là hành động thiếu trách nhiệm.
Chưa kể đến điều này sẽ khiến các quốc gia đang phát triển không nhận được đủ sự hỗ trợ tài chính.
Để đối phó với biến đổi khí hậu, đe dọa hoạt động của quỹ khí hậu xanh.
Trước đó, trong chiến dịch tranh cử, Tổng thống Mỹ vừa đắc cử Donald Trump đã cam kết.
Sẽ từ bỏ Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, đồng thời cảnh báo dừng tất cả quỹ hỗ trợ.
Cho các chương trình chống biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc.
Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ cam kết thúc đẩy quan hệ song phương và duy trì hợp tác chặt chẽ.
Trong các vấn đề quốc tế và khu vực. Đây là tuyên bố được đưa ra trong cuộc hội đàm ngày hôm qua.
Giữa Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và người đồng cấp nước chủ nhà Mevlut Cavusoglu.
Tại Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Trung Quốc.
Vào Thổ Nhĩ Kỳ đã được duy trì ở mức ổn định, chủ động và vững chắc.
Hai nước luôn ủng hộ lẫn nhau trong các vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Theo ông Vương Nghị, với tư cách là hai nền kinh tế mới nổi, tiềm năng phát triển quan hệ song phương.
Giữa Bắc Kinh và Ankara là rất lớn. Trong khi đó, Ngoại trưởng Cavusoglu cho rằng.
Các cuộc tham vấn ở mọi cấp độ đã giúp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Ankara mong muốn mở rộng hợp tác với Bắc Kinh trong các dự án lớn hơn.
Cũng như trong đầu tư, giáo dục, văn hóa du lịch, an ninh và chống khủng bố.
Theo hãng thông tấn Sana của Syri, Bộ Ngoại giao nước này vừa bác bỏ những cáo buộc mới đây.
Của cơ quan giám sát vũ khí hóa học toàn cầu OPCW về việc quân đội Syri sử dụng vũ khí hóa học. For mustard.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Syri nêu rõ cuộc bỏ phiếu của tổ chức OPCW là không công bằng.
Và bác bỏ những cáo buộc của cơ quan này. Tuy nhiên, bộ trên cũng cho biết sẽ nghiên cứu kỹ.
Trước khi đưa ra tuyên bố cuối cùng về việc có cho phép nhóm điều tra quốc tế tiếp cận với các trang web.
Của chính phủ Syri hay không. Cuối tuần trước, Hội đồng điều hành OPCW đã tiến hành bỏ phiếu kín.
Về một văn bản do Mỹ đưa ra, trong đó lên án chính phủ Syri và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã sử dụng vũ khí hóa học và các hóa chất độc hại. Hội đồng đã quyết định cần tiến hành kiểm tra.
Và thu thập thêm bằng chứng về việc sử dụng vũ khí hóa học ở Syria. Lâu nay Damas vẫn luôn phủ nhận.
Các lực lượng chính quyền Syri sử dụng vũ khí hóa học trong cuộc nội chiến, bao gồm cấm phát triển.
Sản xuất, tàng trữ, sử dụng vũ khí hóa học. Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết một nhóm các chuyên gia.
Quân sự nước này sẽ tiến hành bay giám sát trên lãnh thổ Mỹ và ngược lại. Đây là thông tin sẽ có.
Trong cụm tin vắn ngay sau đây của truyền hình nhân dân. Từ 17 h 30 phút chiều nay theo giờ Việt Nam.
Rất nhiều người dân và khách du lịch đã có mặt tại cầu cảng Sydney để được là những người đầu.
Tiên trên thế giới chiêm ngưỡng hiện tượng siêu mặt trăng. Hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này được.
Cho là chỉ xuất hiện lần đầu trong suốt 7 thập kỷ qua. Tại thời điểm đó, ở khoảng cách chỉ khoảng 300.
Km so với trái đất. Mặt trăng được ước tính lớn hơn bình thường 14% và sáng hơn 30%.
Theo cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA.
Đến năm 2034, hiện tượng này mới lặp lại.
Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết một nhóm các chuyên gia quân sự nước này sẽ tiến hành bay giám sát.
Trên lãnh thổ Mỹ và ngược lại, theo khuôn khổ hiệp ước Bầu Trời Mở. Hoạt động bay này sẽ được.
Thực hiện trong khoảng thời gian từ 14 đến 19 tháng 11 từ căn cứ không quân Travis tại California.
Còn quân đội Mỹ sẽ tiến hành bay giám sát trên lãnh thổ Nga trong khoảng thời gian từ 14 đến 18.
Tháng 11. Hiệp ước Bầu Trời Mở được ký kết.
Tháng 3 năm 1992 và có hiệu lực vào tháng 1 năm 2002. Hiện nay hiệp ước này có 34 nước thành.
Viên bao gồm Nga và hầu hết các nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Theo số liệu được chính phủ Nhật Bản công bố sáng nay, kinh tế nước này trong quý 3 đã tăng gấp.
Lần so với dự đoán của giới chuyên gia. Cụ thể, tổng sản phẩm quốc nội GDP tăng 0,5% so với quý trước đó.
Và tăng 2,2% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu trong quý 3 đã tăng 2%, chủ yếu nhờ xuất khẩu sang.
Châu Á sau khi giảm 1,5% trong quý 2 trước. Tuy nhiên, chi tiêu dùng chỉ tăng trưởng khiêm tốn là 0,1.
Trong khi nhập khẩu giảm 0,6% và đầu tư công giảm 0,7% so với quý trước. Đây là tín hiệu tích.
Cực đối với kế hoạch tăng trưởng đang gặp nhiều khó khăn của nền kinh tế lớn thứ ba thế giới này.
Còn tại Trung Quốc, theo số liệu từ báo cáo của Tổng cục Thống kê Quốc gia.
Nền kinh tế nước này tiếp tục giữ ở mức ổn định trong tháng 10 vừa qua. Lợi nhuận thu về từ các.
Doanh nghiệp đạt 20 triệu nhân dân tệ, tăng 6,1% so với cùng kỳ năm trước. Ngoài ra, doanh số bán lẻ ở.
Các mặt hàng tiêu dùng trong tháng 10 đạt 3.111,9 tỷ nhân dân tệ. Cũng theo báo cáo, đầu tư tài sản.
Cố định của Trung Quốc FII trong 10 tháng đầu năm tăng 8,3% so với năm trước. Quý vị và các bạn thân.
Mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin thân ái chào tạm biệt.